Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã có thông tin chính thức về nguyên nhân vụ tai nạn giữa hai đoàn tàu tại ga Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vào chiều ngày 26 tháng 5.
Theo đó, trên đường ga số 3, đầu máy đang thực hiện dồn đoàn tàu số hiệu 2469 để dừng tàu.
Trong lúc đó, đầu máy của đoàn tàu hàng ASI 2 đang thông vào đường số 2.
Theo hướng ngược lại thì đầu máy của tàu số hiệu 2469 bị dồn vượt quá mốc xung đột nên đã gây va chạm giữa hai đoàn tàu.
Vụ va chạm không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến đầu máy hai đoàn tàu hư hỏng nặng, ba toa bay khỏi đường ray, hàng hóa tràn xuống đường.